Thưa quý vị, những thông tin không có căn cứ đã khiến cho người tiêu dùng hoang mang.
Lần này là tin đồn về đậu nành có chứa chất gây ung thư vú.
Thông tin đậu nành có chất gây ung thư lan truyền khiến nhiều bà nội trợ bất an.
Ghi nhận tại chợ Tân Định, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh sáng ngày 18 tháng 4 cho thấy.
Các tiểu thương không bán được hàng hoặc bán rất ít vì nhiều người đã tẩy chay không mua hàng. Những tin đồn trên mạng ấy là đồn cũng không có được chính xác thì đôi khi ảnh hưởng những cái người buôn bán ở chợ mới để ảnh hưởng những cái người tiêu dùng.
Tại vì ta cứ nghe trên mạng vậy nhưng thực ra đâu có đâu. Theo thông tin đồn đoán, chất phytoestrogen có trong đậu nành rất nguy hiểm.
Có thể phá vỡ chức năng nội tiết, gây ung thư vú ở phụ nữ.
Tuy nhiên, những thông tin này xuất hiện từ đâu, khi nào thì không ai hay biết. Cái điều này thì.
Hoàn toàn hoang tưởng, hoang đường. Tại vì đậu tương, đậu nành từ xưa nay là một loại thực phẩm rất tốt.
Rất giàu đạm, giàu dinh dưỡng, rất tốt cho sức khỏe con người.
Và đặc biệt là trong đậu tương, đậu nành thì có một số những cái chất.
Ví dụ như estrogen là tốt cho phụ nữ.
Các thông tin mà nói về gây ung thư hay gây bệnh này khác.
Thì bất cứ một chất nào mà quá dư thừa trong cơ thể một con người đều có thể gây bệnh.
Việc đưa ra những phán đoán.
Phytoestrogen gây tăng kích thước khối u chỉ là suy luận, chưa có bằng chứng đáng tin cậy.
Nhưng những tin đồn như vậy đã gây ảnh hưởng lớn tới nhiều người.
Đặc biệt là những người nông dân và những người buôn bán nông sản nhỏ.